Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đối với 7 bị can trong vụ án VN Phạc Ma giai đoạn 2 về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Theo quy định tại điều số 194 Bộ Luật Hình sự.
Bảy bị can gồm Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần VN Pharma.
Võ Mạnh Cường, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Nguyễn Trí Nhật, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty VN Pharma. Ngô Anh Quốc, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty VN Pharma.
Phan Cẩm Loan, nguyên Phó trưởng phòng xuất nhập khẩu công ty VN Pharma. Lê Thị Vũ Phương, nguyên kế toán trưởng công ty VN Pharma.
Phạm Quỳnh Trang, sinh năm 1980, nguyên nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC.
Việc khởi tố 7 bị can này là nhằm tiến hành điều tra, làm rõ hành vi buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác Health.
Ghi xuất xứ từ Canada, xảy ra tại VN Pharma trong thời gian từ năm 2012 đến năm 2014.